Trọng tại cuộc họp trực tuyến toàn quốc của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 với các địa phương tổ chức vào sáng nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo. Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng
Định, đến nay tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương và nhân dân doanh nghiệp.
Đề cao cảnh giác, không được lơ là chủ quan, song cũng không được mất bình tĩnh.
Để sáng suốt, linh hoạt ứng phó, thích ứng với dịch bệnh.
Các thành viên ban chỉ đạo, các bộ ngành địa phương tiếp tục đổi mới tư duy.
Tổ chức thực hiện phù hợp với diễn biến của dịch bệnh và yêu cầu khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Trước mắt khẩn trương hoàn thiện, ban hành hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Triển khai tổ chức thực hiện thống nhất toàn quốc.
Các địa phương có thể áp dụng linh hoạt, sáng tạo, song không trái với hướng dẫn chung.
Nếu có vướng mắc chưa phù hợp thì phản ánh để tiếp tục điều chỉnh hoàn thiện.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương phối hợp tổ chức thật tốt việc đưa đón người dân có nhu cầu về quê.
Và đưa đón người dân trở lại làm việc, bảo đảm an toàn dịch bệnh, an sinh, an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Tiếp tục thực hiện thật tốt chiến lược vaccine, tập trung mọi biện pháp để nhập khẩu nhanh nhất, nhiều nhất vaccine.
Tổ chức tiêm cho người dân, thúc đẩy sản xuất vaccine trong nước bảo đảm an toàn, khách quan trên cơ sở khoa học và quy định của pháp luật.
Tập trung khôi phục sản xuất, các bộ ngành liên quan và các địa phương tổ chức lưu thông, giao thông vận tải.
Trên tinh thần chung là thống nhất trên toàn quốc, không cắt cứ theo từng địa phương.
Thực hiện từng bước theo lộ trình để đảm bảo an toàn hiệu quả, kể cả đường bộ, đường sắt, đường thủy, hàng không.
Cùng với đó, tiếp tục thực hiện tốt an sinh xã hội, hoàn thiện công nghệ trong phòng chống dịch.
Tiếp tục nghiên cứu có lộ trình thực hiện hộ chiếu vaccine, tổ chức mở cửa trở lại các trường học.
Tại những nơi bảo đảm an toàn, có các giải pháp bảo đảm ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cùng với sự vào cuộc của các cấp các ngành, thời điểm này, thành phố Hà Nội cũng đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Giúp các nhà máy xí nghiệp trên địa bàn vừa phòng chống dịch an toàn, vừa phục hồi sản xuất kinh doanh.
Phần đấu đạt các chỉ tiêu trong năm, góp phần cho tăng trưởng chung.
Không còn làm việc theo phương án ba tại chỗ như thời điểm giãn cách xã hội.
Nên tâm lý của chị Nguyễn Thị Nhài đã trở nên thoải mái.
Năng suất lao động cũng cao hơn.
Chị Nhài cùng những công nhân khác đang đẩy nhanh tiến độ làm việc.
Để cùng đưa ra những lô hàng xuất khẩu đi các nước. Thì bản thân chúng tôi là người lao động trực tiếp cũng rất là cố gắng và hăng say tập trung là.
Sau thời điểm giãn cách xã hội, để duy trì sản xuất, giữ được công ăn việc làm cho gần 1.500 lao động.
Công ty này nhận bất cứ mặt hàng nào liên quan đến may mặc.
Từ cuối năm 2020, công ty đã bắt đầu có ý tưởng sản xuất khẩu trang.
Cùng với các mặt hàng truyền thống và đã đầu tư trang thiết bị để thực hiện.
Đến nay, công ty vẫn đang tìm mọi cách để tái cấu trúc lại hoạt động sản xuất trong tình hình mới.
Dù có những sản phẩm trước đây không phải là thế mạnh.
Ngay sau khi mà thành phố Hà Nội cho phép cái việc là tái mở cửa, khôi phục lại phát triển sản xuất.
Thì tổng công ty 10 chúng tôi cũng tuyên truyền người lao động là ngay lập tức vào việc.
Để chúng tôi có thể tăng ca, làm thêm giờ để người lao động hoàn thành những đơn hàng.
Mà chúng tôi chưa giao kịp hàng trong cái thời gian giãn cách vừa rồi.
Và cái điểm thứ hai nữa là đây cũng là một cái mùa cao điểm của ngành may mặc.
Thì Tổng công ty May 10 chúng tôi thì cũng tập trung huy động người công nhân để làm tối đa.
Để tăng cái năng suất lao động, để hoàn thành những đơn hàng đã ký.
Giao hàng trong cái quý 4 và trước cái Tết âm lịch của năm 2021 này.
Hầu hết các xí nghiệp, nhà máy tại Hà Nội vẫn duy trì hoạt động.
Kể từ khi thực hiện giãn cách xã hội từ 2 tháng trước đây.
Tuy nhiên, vì nhân công ít nên năng suất lao động chỉ được 60%.
Đến nay, các đơn vị đã được tạo điều kiện phê duyệt phương án sản xuất an toàn.
Cho phép 100% lao động trở lại làm việc.
Đồng thời chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch như thành lập tổ covid tự nguyện.
Thực hiện nghiêm túc một cung đường, hai điểm đến.
Phối hợp với chính quyền địa phương kiểm soát di biến động của người lao động.
Công ty thì có những cái chính sách.
Để đảm bảo cái ổn định cái thu nhập cho cán bộ công nhân viên.
Công ty cũng luôn luôn bám sát với cả đời sống tinh thần của anh em.
Và để làm sao mà công nhân đảm bảo cái tinh thần một cách thoải mái.
Một cách là ổn định để giữ vững cái nhịp độ sản xuất.
Để đẩy mạnh sản xuất trong tình hình mới.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn về việc thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và đang xin ý kiến của các bộ ngành trung ương, ban chỉ đạo quốc gia.
Để sớm ban hành trong thời gian tới.
Đáng chú ý là việc sẽ không đóng cửa các nhà máy.
Mà chỉ khoanh vùng các phân xưởng nếu phát hiện có f.
Đối với một doanh nghiệp mà có một trường hợp F0.
Ở một cái phân xưởng.
Thì theo tinh thần chúng tôi hướng dẫn.
Đó là chúng ta không phải đóng cửa cả một cái nhà máy.
Mà chúng ta khoanh vùng cái phân xưởng đó.
Chúng ta tổ đưa cái trường hợp F0.
Đi cách ly điều trị y tế.
Và chúng ta tiến hành sàng lọc.
Và đưa các trường hợp F1.
Để chúng ta đưa đi cách ly.
Và chúng ta tiến hành phun trùng khử khuẩn.
Cái phân xưởng đó.
Và sau 24 tiếng.
Thì chúng ta có thể đưa cái lực lượng mới.
Mà đã được kiểm soát.
Quay trở lại xét nghiệm.
Quay trở lại làm việc.
Việc đẩy mạnh sản xuất trong tình hình mới.
Với phương châm an toàn để sản xuất.
sản xuất phải an toàn
Phải an toàn.
Sản xuất kinh doanh với phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện đã được các địa phương, khu công nghiệp.
Triển khai nghiêm túc, bài bản.
Để nhịp sống bình thường.
Sớm trở lại với thủ đô và cả nước.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay.
Của Bộ Y tế cho biết là trong ngày.
Có 1.319 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi.
Tại Việt Nam lên 760.801 ca.
Có 9 trên tổng số 62 tỉnh thành phố.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận.
Trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm.
Thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Trong ngày ghi nhận 4.513 ca mắc covid.
mười chín mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và 39 tỉnh thành phố.
Giảm 261 ca so với ngày hôm qua.
Tại Hà Nội trong ngày, thành phố ghi nhận.
Ca mắc covid mười chín mới đã được cách ly.
Chiều nay không ghi nhận ca nào.
Về công tác tiêm chủng.
Tính đến ngày 8 tháng 10.
Cả nước đã tiêm được khoảng 51,4 triệu liều vaccine.
Trong đó khoảng 23,8 triệu người đã tiêm.
Đã tiêm một liều vaccine.
Và 13,8 triệu người tiêm đủ.
Hai liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine.
Là 52,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Hiện Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn.
Và dự kiến sẽ bắt đầu triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Ngay trong tháng 10 năm nay.
Sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Chính quyền và người dân thành phố Hà Nội.
vừa trải qua đợt dịch covid mười chín
Bùng phát lần thứ tư.
Để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn cho người dân.
Lực lượng công an đã tăng cường xung phong.
Chủ lực trên tuyến đầu.
Đặc biệt, tăng cường công tác dân vận.
Tuyên truyền đến người dân các chế tài.
Quy định trong phòng chống dịch covid mười chín.
Bằng nhiều hình thức để người dân nắm rõ.
Ý thức trách nhiệm, chấp hành các quy định.
Của pháp luật liên quan đến phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Hà Nội bùng phát dịch lần thứ.
Tư thực hiện giãn cách xã hội.
Hàng trăm chốt kiểm soát dịch được thành lập.
Lực lượng tuyến đầu ngày đêm bám chốt.
Người dân chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Khi hàng triệu người dân chấp hành nghiêm túc.
Những quy định về phòng chống dịch.
Thì lại có những đối tượng vì nhiều lý do.
Không chấp hành, thông chốt.
Thậm chí là tấn công lực lượng chống dịch.
Cháu thấy có một.
Anh mặc sắc phục cảnh sát nhân dân ra.
Dừng xe cháu lại.
Thì cháu không có.
Mang theo giấy tờ trên người.
Cháu đã xé va chạm anh ấy.
Rất là buồn vì những cái ý thức của những công dân.
Thiếu ý thức.
Phải chấp hành.
Những quy định của thành phố.
Cũng như là của các cơ quan.
Trong đợt giãn cách xã hội vừa qua.
Hà Nội có hàng nghìn trường hợp vi phạm.
Các quy định liên quan đến phòng chống dịch.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 10.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra.
Xử lý vi phạm 235 vụ.
Xử phạt hơn 700 triệu đồng.
Xử phạt hành chính hàng chục vụ.
Đăng tin sai sự thật, kích động trên mạng xã hội.
Liên quan đến công tác chống dịch.
Theo lực lượng công an tại xã phường.
Cho biết vẫn còn tình trạng.
Vi phạm xảy ra do nhiều người dân.
Còn tâm lý chủ quan.
Thiếu hiểu biết các quy định pháp luật về phòng chống dịch.
Mới xuất hiện.
Chính vì vậy thì các chế tài.
Liên quan đến công tác.
Xử lý vi phạm công tác phòng chống dịch.
Thì cũng vẫn còn hạn chế.
Mặc dù đã được tuyên truyền.
Nhắc nhở nhưng mà người dân vẫn có vi phạm.
Ngày 15 tháng 9.
Để nâng cao ý thức của người dân.
Sở Tư pháp Hà Nội.
đã ban hành công văn số hai nghìn hai trăm hai mươi năm
Về việc tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật về phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an.
Phối hợp chính quyền địa phương.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến sâu rộng pháp luật.
Để phòng chống dịch bệnh bằng nhiều hình thức.
Như xe tuyên truyền lưu động, mạng xã hội.
Đảm bảo an toàn tại các điểm tiêm chủng.
Và giúp người dân hiểu rõ.
Về tác dụng của tiêm vaccine.
Kết hợp với xử lý nghiêm các cá nhân.
Tổ chức vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an thì thấy là rất là tích cực.
Có những cái thông báo.
Hoặc là tuyên truyền.
Ngày nào cũng phải vài lần.
Để cho người dân nắm bắt được.
Bản thân mình thì ở trên này.
Cũng cứ chấp hành là ở đâu ở đấy thôi.
Chúng tôi cũng coi cho là một cái biện pháp.
Quyết định để nâng cao.
ý thức của người dân trong phòng chống dịch bệnh
Chỉ trên cơ sở sự tuyên truyền đó.
Người dân đã chấp hành rất là nghiêm.
Trong việc tuân thủ.
Các quy định của pháp luật.
Và các yêu cầu của.
Ủy ban thành phố về công tác phòng chống dịch bệnh.
Sự thành công trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phụ thuộc rất nhiều vào ý thức.
Tuân thủ pháp luật của người dân.
Ngoài công tác đấu tranh ngăn chặn vi phạm.
Của lực lượng công an.
Thì việc đa dạng, linh hoạt các hình thức tuyên truyền pháp luật.
Liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Sẽ giúp người dân nhận thức đúng.
Về tình hình, tính chất nguy hiểm.
và tác hại của dịch bệnh.
Qua đó nâng cao ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân.
Góp phần thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn.
Đúng 12 giờ trưa nay.
Đoàn xe đầy ắp tình thương trách nhiệm.
Của cơ quan chức năng và nỗi niềm mong mỏi.
Của hơn 2.000 người dân xa quê.
Đã khởi hành lăn bánh từ bến xe miền Đông cũ.
Về địa phận tỉnh Lâm Đồng.
Đây là đợt đón dân quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng phối hợp với.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành liên quan.
Ở khu vực phía Nam tổ chức.
Theo danh sách đợt này.
3.130 người dân đang sinh sống và làm việc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước và các tỉnh phía Nam.
Sẽ được đón làm hai lần.
Để về quê nhà tránh dịch, ổn định cuộc sống.
Lần này là 2.016 người.
Để bảo đảm phòng chống dịch.
An ninh trật tự và an toàn giao thông.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông.
Và lực lượng cảnh sát cơ động tổ chức dẫn đường.
Khóa đuôi để các xe di chuyển thẳng.
Không dừng, bàn giao tận nơi cho các địa phương.
Đến 16 giờ cùng ngày.
Các xe đã về đến nơi an toàn.
Các cơ quan chức năng tiếp tục thực hiện các thủ tục.
Tiếp nhận và cách ly công dân theo quy định.
Hành trình về quê của những người dân xa xứ.
Trong những ngày qua đã nhận được nhiều sự giúp đỡ.
Từ đồng bào cả nước cũng như chính quyền địa phương.
Các tỉnh thành nơi mà họ dừng chân.
Và trên hành trình ấy luôn có sự đồng hành.
Của lực lượng công an tiếp thêm động lực.
Giúp họ vượt qua gian khó.
Trạm trung chuyển hầm Hải Vân.
Thành phố Đà Nẵng.
Hàng nghìn phương tiện nối đuôi về quê mỗi ngày.
Trên hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tỉnh Nghệ An.
Gia đình anh Nguyễn Văn Vinh.
Không có tài sản gì đáng giá.
Ngoài chiếc xe máy cũ kỹ.
Trải qua quãng đường dài.
Chiếc xe máy đã hư hỏng nặng.
Nhận thấy khó khăn trước mắt của bà con.
Công an thành phố Đà Nẵng cùng các nhà hảo tâm.
Đã quyên góp trao tặng cho anh.
Một chiếc xe mới.
Vợ chồng anh Vinh không khỏi xúc động.
Đi từ thành phố về.
Về tới đây thì.
Các anh công an thành phố đã tặng em.
Gia đình.
Em định cái xe máy.
Em rất sung sướng.
Em cảm ơn tất cả các anh.
Dịp này, công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ trao tặng 5 chiếc xe máy mới.
Kèm mỗi chiếc số tiền mặt 2 triệu đồng.
Xe máy được trao tặng cho các trường hợp.
Bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Phương tiện hư hỏng.
Cũng trong sáng nay.
Trước khi xuất phát.
Bà con được hỗ trợ 200.000 đồng.
Làm lộ phí đi đường.
Món quà tuy không lớn.
Nhưng chất chứa bao tình cảm.
Của người chiến sĩ công an.
Mặc dù tình hình mưa bão.
Ảnh hưởng rất nhiều đến miền Trung, mưa gió rất nhiều.
Nhưng mà tất cả những lực lượng.
Tham gia theo kế hoạch của công an thành phố.
Đều chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Phân công lực lượng tất cả và phối hợp rất là tốt.
Bà con đến đây được tất cả lực lượng.
Đón tiếp rất là nhiệt tình.
Và phát quà.
Rồi một số cái người ta là.
Cung cấp thực phẩm.
Cho bà con về quê.
Và đặc biệt là những tình cảm.
Của lực lượng công an thành phố.
Dành cho bà con.
Phải nói là rất là thâm tình.
Và chắc lẽ đây là một.
Để lại những ấn tượng rất tốt đẹp.
Cho bà con trước khi về đi qua của.
Địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
Hiện nay, người dân đi qua địa phận Đà Nẵng.
Sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông.
Tiếp đón, dẫn đoàn.
Đà Nẵng cũng bố trí các chuyến xe không đồng.
Và xe tải trung chuyển xe máy.
Dưới sự vận hành của hai nhóm thiện nguyện.
Để đưa người dân.
Về các tỉnh phía Bắc an toàn.
Theo lộ trình Đà Nẵng Hà Nội.
Mình có thể nói là rất là tự hào.
Về những cái con người Đà Nẵng.
Bà con ủng hộ rất là nhiệt tình.
Cụ thể là đi lên đây sẽ thấy.
Rất là nhiều đồ ăn uống.
Rất là chu đáo tỉ mỉ.
Tới cà phê cũng có.
Chương trình đưa bà con về bằng ô tô.
Này cũng là một cái chương trình.
Rất là ý nghĩa.
Để bày tỏ với mọi người là.
Sự yêu mến đồng bào.
Của người Đà Nẵng.
Sự chung tay góp sức.
Của các nhà hảo tâm, thanh niên tình nguyện.
Và cả những chiến sĩ công an.
Không quản ngại khó khăn, nhọc nhằn.
Hay thời tiết mưa bão.
Để bà con về nhà được an toàn.
Sẽ mãi là hình ảnh đẹp.
Trong lòng những người con xa xứ.
Trên hành trình đầy gian nan.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Ghi nhận kết quả đấu tranh.
Triệt phá đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Quy mô lớn trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Vừa có thư khen biểu dương thành tích.
Của công an tỉnh Đồng Nai.
Trong thư gửi công an tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc.
Khẳng định đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện sự chủ động, quyết tâm.
Tinh thần trách nhiệm cao của công an tỉnh Đồng Nai.
Trong việc triển khai chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Triệt phá đường dây lợi dụng biện pháp.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy vào trong nước.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9.
Tại địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng cực lớn.
Được các đối tượng đưa từ nước ngoài vào Việt Nam tiêu thụ.
Hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Hới.
Và các phòng nghiệp vụ.
Vừa phá thành công chuyên án tín dụng đen.
Với lãi suất lên tới 365% một năm.
Bắt giữ hai đối tượng.
Lương Minh Ngọc sinh năm 1996.
Và Nguyễn Thái Quý sinh năm 1993.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra.
Chỉ tính riêng từ năm 2018 đến nay.
Ngọc và Quý đã cho rất nhiều người dân.
Trên địa bàn vay tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Với lãi suất từ một trăm tám.
Đến 365% một năm.
Cá biệt, đối với người vay.
Không có tài sản, giấy tờ tùy thân.
Các đối tượng này sử dụng thủ đoạn yêu cầu.
Người vay tiền thế chấp bằng các video.
Hình ảnh nhạy cảm của họ để cho vay.
Nếu người vay không trả tiền hoặc trả tiền chậm.
Thì các đối tượng sẽ gặp trực tiếp.
Hoặc gọi điện nhắn tin đe dọa.
Đăng hình ảnh của những người vay tiền lên mạng xã hội.
Hoặc in các tờ rơi giải ở khu vực dân cư.
Để gây áp lực buộc người vay phải trả tiền.
Tiến hành khám xét khẩn cấp.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ 247 online.
Và chỗ ở của Ngọc và Quý.
Tại thành phố Đồng Hới.
Cơ quan công an đã thu giữ một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ ghi chép, ba xe máy.
Tám điện thoại di động, 10 thẻ ATM.
Hàng chục giấy vay mượn tiền, giấy biên nhận tiền.
Giấy biên nhận tiền hàng.
Các loại giấy tờ tùy thân như căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân, giấy phép lái xe.
Cùng nhiều tài liệu, giấy tờ, sổ sách.
Ghi chép về hoạt động cho vay lãi nặng của nhóm đối tượng.
Ngoài ra tại chỗ.
Cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ.
một số viên ma túy tổng hợp.
Và công cụ sử dụng ma túy mà các đối tượng khai nhận.
Là mua về để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình thông báo.
Những ai là người vay tiền của nhóm đối tượng.
Đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Địa chỉ số 1 đường Nguyễn Trãi.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Hoặc liên hệ theo số điện thoại.
Để trình báo và phối hợp giải quyết.
Tin bão số.
tình báo số bảy
Vào hồi 19 giờ tối nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 109.

Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
giật cấp mười.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8.
Khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 7 giờ ngày 10 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ vĩ Bắc.

Trên khu vực phía bắc huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 11.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7.
Với không khí lạnh tăng cường.
Nên ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Cô Tô có mưa bão, gió mạnh cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Biển động rất mạnh.
Từ tối nay đến ngày 10 tháng 10.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Từ chiều đến đêm mai.
Ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên và Hà Nội.
Có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ nay đến ngày 11 tháng 10.
Ở phía Đông Bắc Bộ, Tây Bắc Bộ.
Có mưa to đến rất to.
từ ngày mười đến ngày mười hai tháng mười
Ở khu vực Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Từ ngày mai ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Trời chuyển lạnh.
Vùng núi phía Bắc có nơi trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh.
Bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Lệnh cấm biển đã được ban hành.
Để chủ động phòng chống bão số 7.
Thành phố Hải Phòng cũng đã có thông báo.
Đình chỉ hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Phà sông, phà biển.
Bắt đầu từ 11 giờ trưa nay.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu các địa phương chủ động kiểm tra.
Giả soát các khu vực có nguy cơ sạt lở.
Ngập kè yếu nhà tạm.
Sẵn sàng phương án di rời các nhà dưới chân kè.
Vùng trũng tổ chức canh gác 24 trên 24 giờ.
Nghiêm cấm người qua lại khi có lũ về.
Tại các vị trí ngầm tràn, giao thông ở các huyện miền núi.
Lực lượng biên phòng Quảng Ninh.
Bắn pháo hiệu kêu gọi hơn 8.000 tàu cá.
Và hơn 450 tàu du lịch về bờ.
Các địa phương có biện pháp di dân.
Tại khu vực có nguy cơ sung yếu.
Và đặc biệt là thu hoạch nhanh gọn cây trồng.
Để bảo đảm an toàn sản xuất cho người dân.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hải Phòng.
Hiện trên vùng biển Hải Phòng.
Vẫn còn 143 phương tiện với 393 lao động hoạt động.
Đang được đôn đốc khẩn trương về bờ tránh trú.
Trong đó có 58 phương tiện ở vùng lộng.
tám mươi năm phương tiện ở ven bờ
Hơn 2.000 phương tiện đã về neo đậu tại các bến.
Thành phố Hải Phòng cũng đã có thông báo.
Đình chỉ hoạt động giao thông vận tải.
Đường thủy nội địa, phà sông, phà biển.
bắt đầu từ mười một h trưa ngày chín tháng mười